Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vừa qua, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc của chính phủ với các địa phương.
Tổng Bí thư nhấn mạnh về việc các cơ chế chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Có hiệu quả thiết thực và đảm bảo an sinh xã hội và đời sống nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, vào những thời điểm khó khăn, thử thách gay gắt nhất của dịch bệnh.
Tinh thần đại đoàn kết của toàn dân tộc ta lại càng được phát huy mạnh mẽ.
Hàng vạn các cán bộ, chiến sĩ các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch, y tế, quân đội, công an, tổ covid cộng đồng.
Đã bám sát địa bàn, không ngại gian khổ, hiểm nguy, ngày đêm làm việc với tinh thần tất cả vì sức khỏe, tính mạng của nhân dân. Các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và lực lượng chức năng ở cơ sở đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để trực tiếp kiểm tra, động viên.
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch, đảm bảo an sinh xã hội và đời sống cho nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội trong và ngoài nước đã có nhiều sáng kiến.
Việc làm cụ thể, thiết thực, tham gia công tác phòng chống dịch.
Theo Tổng Bí thư, trong năm qua, các cơ chế chính sách nhằm hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Đã được triển khai đồng bộ, có hiệu quả thiết thực.
Góp phần tích cực tiếp tục đảm bảo an sinh xã hội và đời sống nhân dân.
Việc thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công, công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe của nhân dân tiếp tục được quan tâm.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm năm 2022 được Tổng Bí thư đề cập đến.
Đó là thực hiện hiệu quả chính sách hỗ trợ người dân, người lao động, doanh nghiệp gặp khó khăn.
Chăm lo đời sống người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn, xây dựng nông thôn mới.
Giải quyết việc làm, giảm nghèo bền vững, ưu tiên bố trí nguồn lực.
Thực hiện các chương trình, đề án, chính sách đối với đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Kết quả lo an sinh xã hội cho 42,8 triệu lượt người có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Như vậy, nhấn mạnh đến việc tiếp tục rà soát, ban hành và triển khai đồng bộ kịp thời và hiệu quả.
Các chính sách hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Đồng thời, triển khai các giải pháp phục hồi thị trường lao động và đảm bảo.